Tý. Công chức viên chức nghỉ Tết âm lịch từ thứ Sáu ngày 24 tháng 1 năm 2020 đến hết thứ Năm ngày 30 tháng 1 năm 2020, tức là từ ngày 30 tháng Chạp năm Kỷ Hợi.
Đến hết ngày mùng 6 tháng Giêng năm Canh Tý.
Nếu theo phương án này, công chức viên chức nghỉ 5 ngày Tết âm lịch và 2 ngày nghỉ bù.
Do mùng 1 và mùng 2 Tết trùng vào thứ Bảy và Chủ nhật là ngày nghỉ hàng tuần.
Nên công chức viên chức được nghỉ bù vào ngày mùng 5 và mùng 6 Tết.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cho biết cả hai phương án trên đều có tổng số 7 ngày nghỉ.
Tuy nhiên, Bộ đề xuất chọn phương án 1 vì công chức viên chức được nghỉ trước Tết 2 ngày.
Sẽ tạo điều kiện thuận lợi cho việc đi lại và sắm sửa dịp Tết.
Các cơ quan tổ chức không nghỉ cố định 2 ngày thứ bảy, chủ nhật hàng tuần.
Thì căn cứ vào kế hoạch hoạt động cụ thể để bố trí lịch nghỉ cho phù hợp.
Tiếp sau đây mời quý vị và các bạn cùng đến với nhiều thông tin đáng chú ý khác từ trường quay phía Nam trong nhịp sống 24 trên 7. Trong sáng nay ngày 26 tháng 8, Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai tuyên vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra tại công ty Sài Gòn Cây Cảnh, trụ sở quận 2, thành phố Hồ Chí Minh.
Ba bị cáo phải chịu mức án tổng cộng hơn 36 năm tù giam.
Mặc dù 223 bị hại đã thắng, song phải đối mặt với nguy cơ mất trắng 174 tỷ đồng.
Theo cáo trạng năm 2007, dự án xây dựng khu dân cư Tam Phước, Đồng Nai với diện tích 157 hectare.
Được Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai phê duyệt chủ trương chấp thuận địa điểm để công ty Sài Gòn Cây Cảnh đầu tư.
Trong quá trình này, công ty Sài Gòn Cây Cảnh do Nguyễn Văn Tình làm tổng giám đốc.
Đã ký hợp đồng góp vốn với 223 người với số tiền 174 tỷ đồng.
Cùng thời điểm, một số lô đất trong khu 10,2 hectare thuộc dự án 157 hectare.
Đã được thế chấp cho ngân hàng và xảy ra tranh chấp, được ba đơn vị tòa án thụ lý.
Tuy nhiên, quá trình kê biên tài sản thuộc cá nhân ông Tình để bồi thường thiệt hại.
Trong vụ án lợi dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản thì 10,2 hectare đất này.
đã được đề bù cho một cá nhân, mặc dù lô đất thuộc công ty Sài Gòn Cây Cảnh. Cái bất cập nhất của nó là cái người tố cáo Tình Sương thì Tình Sương vào tù. Đấy, đất của Tình Sương có tài sản hàng mấy trăm tỷ, hàng gần ngàn tỷ bây giờ thì bị thu hồi lại giao chính cho cái người đi tố cáo. Đấy, và chính người tố cáo thì lại được.
Toàn bộ cái tài sản của Tình Sương là 9 tỷ trên 300 tỷ.
Nếu mà nói đến tài sản thì phải nói đến pháp nhân Sài Gòn Cây Cảnh.
Thì lại phải đưa vào tham gia tố tụng.
Và hiện nay người ta còn một đại diện là hợp pháp, cũng yêu cầu mời cũng không mời.
Sau khi xem xét các tình tiết trong vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại công ty Sài Gòn Cây Cảnh.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Nguyễn Văn Tình 18 năm tù, Nguyễn Thị Chí Sương 12 năm tù.
Đặng Trọng Nhân 4 năm tù, đồng thời các bị cáo phải bồi thường thiệt hại đã gây ra.
Kết thúc phiên tòa, 223 bị hại mặc dù đã thắng nhưng họ không đồng tình với bản án.
Vì có thể họ sẽ bị mất trắng 174 tỷ đồng. Chúng tôi thấy quá bất công, tại vì cái đất của công ty Sài Gòn Cây Cảnh thì tách ra hai vụ án, giao cho vụ án.
Không còn đất gì hết để mà giao cho chúng tôi. Tòa xử nghiệp chúng tôi không đồng ý đâu, mất trắng như xử tù là chúng tôi có được cái gì nữa. Ở tù thì tôi mất trắng hết sao, hai trăm mấy chục người, rồi khổ lắm, cả chục năm nay là đi tới đi lui, đi tới đi lui hoài cũng không được cái gì hết.
Tỉnh Đồng Nai phê duyệt là một cái dự án này 157 hecta. Mà tôi cũng có đi lên tận nơi, tôi coi là có rõ ràng đất với lại cái nhà mẫu.
Tôi nghĩ là cái 10 mũ 2 đó đó mà xử là phải xử chung, chia đều.
Như vậy là mới công bằng, công bằng của xã hội mà công bằng của luật pháp.
Hiện 223 bị hại và luật sư đang làm đơn đến tòa.
Án cấp cao và các đơn vị liên quan có thẩm quyền để đòi quyền lợi chính đáng.
Thưa quý vị, chỉ còn vài ngày nữa là đồng loạt các trường học trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh sẽ bước vào năm học mới.
Đây cũng là thời điểm đỉnh dịch của nhiều dịch bệnh truyền nhiễm.
Các bác sĩ khuyến cáo cần phòng dịch bệnh xuất hiện trong trường học.
Đặc biệt là ở thời điểm các bệnh như nhiệt đới như là tay chân miệng, sốt xuất huyết đang có xu hướng tăng mạnh.
Dịch sốt xuất huyết đang bủa vây thành phố Hồ Chí Minh.
Và hầu hết các tỉnh thành trên cả nước.
Bên cạnh đó, những dịch bệnh phổ biến như tay chân miệng, sốt phát ban và các bệnh do ký sinh trùng lây lan.
Cũng là nguy cơ đe dọa sức khỏe học sinh, nhất là các em nhỏ.
Tại Bệnh viện Nhi Đồng 1, số ca mắc tay chân miệng đang có dấu hiệu gia tăng.
Bên cạnh đó, bệnh sốt xuất huyết cũng đang vào đỉnh dịch.
Đó là chưa kể đến diễn biến bất lợi của thời tiết.
Xen kẽ những đợt nắng nóng và mưa lớn khiến vật trung gian truyền bệnh là muỗi sinh sôi nảy nở và phát triển mạnh.
Phải diệt muỗi, chứ nếu không một em bé ở nhà nó bị muỗi chích, nó bị sốt xuất huyết.
Lại vô trường, trong trường có muỗi là chích nguyên cái lớp đó luôn.
Thì cái đó là cách lây lan như vậy thì chúng ta chú ý phải diệt lăng quăng.
Và mình nên dạy cho em bé cái cách diệt lăng quăng.
Bởi vì con nít thì nó sẽ dễ thực hành hơn là người lớn.
Và chính em bé nó cũng có thể là đặt cái lời khuyên ngược lại với người lớn.
Cái công việc diệt lăng quăng nó quan trọng.
Thống kê tại Bệnh viện Nhi Đồng 1 cho thấy.
Ba nhóm bệnh phổ biến trong mùa tụ trường là các bệnh về hô hấp, sốt xuất huyết và tay chân miệng.
Riêng sốt xuất huyết, số ca mắc trong tháng 8 trên toàn thành phố là gần 7.000 ca và vẫn đang diễn biến phức tạp.
Trong khi đó, người dân vẫn chưa thực sự quan tâm đến việc diệt muỗi lăng quăng tại nơi cư trú.

Trọng nhất là mình phải chăm lo cái chuyện rửa tay của em bé.
Thứ hai là mình coi coi cái chích ngừa đó, những cái chích ngừa mà trong chương trình tiêm chủng mở rộng mình có đạt chưa.
Đặc biệt là mấy em bé mà mới tựu trường á, chưa có đi học, năm ngoái chưa có đi học á, thì chú ý chuyện chích ngừa.
Thứ ba là coi lại cái sinh hoạt ngủ nghỉ.
Tại vì ở nhà thì cái thói quen ngủ nó không giống như là ở trường.
Thành ra khi có thể lên trường nó không ngủ được.
Rồi về nhà nó lại chơi tiếp.
Thì nó sẽ không đủ giấc ngủ, đó là những cái sai lầm mà phụ huynh cần phải chú ý.
Mùa tụ trường trùng thời điểm đầu mùa dịch của một số bệnh truyền nhiễm.
Trong trường học, khoảng cách tiếp xúc giữa các cá nhân rất ngắn.
Nên nguy cơ lây các bệnh truyền nhiễm là rất lớn.
Chính vì vậy, trước khi cho trẻ đi học, ngoài việc chuẩn bị tâm lý cho trẻ.
Thì phụ huynh cũng cần tiêm chủng cho trẻ đối với những bệnh đã có vaccine phòng ngừa như sởi, cúm.
Khi trẻ đi học về, phụ huynh phải nhỏ mũi, thay quần áo, rửa tay sạch sẽ.
Để tránh những tác nhân gây bệnh từ trường học.
Bộ Xây dựng vừa chỉ đạo Sở Xây dựng các địa phương có văn bản yêu cầu các doanh nghiệp.
Kinh doanh dịch vụ quản lý bất động sản, môi giới sàn giao dịch bất động sản.
Lập và gửi báo cáo các giao dịch đáng ngờ, báo cáo các giao dịch tiền mặt.
Có giá trị từ 300 triệu đồng trở lên nhằm phòng chống rửa tiền.
Theo giới chuyên gia và doanh nghiệp thì quy định này còn nhiều hạn chế và khó khả thi.
Trong quy định chi tiết của luật phòng chống rửa tiền.
Có nêu rõ, đối với những giao dịch bất động sản thường xuyên bằng tiền mặt.
Với khoảng 300 triệu đồng trở lên thì các sàn giao dịch, các doanh nghiệp.
Phải báo cáo về sở xây dựng.
Tuy nhiên, nhiều doanh nghiệp bất động sản cho rằng quy định không khả thi.
Và sẽ ảnh hưởng ít nhiều đến hoạt động kinh doanh.
Cái đầu tiên là mình cảm giác là nó không phù hợp rồi.
Nó không phù hợp và nó không ổn, nó không thực hiện được.
Không khả thi, không thực hiện được trong thực tế.
Bởi vì một người kinh doanh thì một trong những đầu tiên.
Đó là cái chuyện phải đảm bảo bảo mật thông tin cho khách hàng của mình.
Bất cứ một cái lĩnh vực nào cũng vậy, không chỉ riêng bất động sản.
Theo tâm lý của người dân, nhiều người hiện nay vẫn cầm tiền mặt.
Để mua bán bất động sản, chưa kể khi tiến hành mua hoặc bán bất động sản.
Họ phải thực hiện khá nhiều thủ tục pháp lý.
Nếu phải báo cáo thì sẽ phiền hà hơn và mất nhiều thời gian hơn.
Người dân mà người ta mua bất động sản thì họ cũng làm những cái thủ tục.
Giấy tờ ra công chứng rồi cũng có những cái.
Yêu cầu về những cái giấy tờ pháp lý thì tôi nghĩ như thế là nó cũng đầy đủ rồi.
Nếu như quản lý nhà nước mà cần thiết thì thực hiện thí điểm.
Còn theo tôi thì tôi thấy là qua cái giao dịch mà có cái cơ quan.
Mà người ta đã thực hiện cái hồ sơ pháp lý rồi thì cái đó nó cũng đầy đủ rồi.
Hiệp hội Bất động sản Tp hcm cũng cho rằng quy định giao dịch môi giới bất động sản.
Có giá trị từ 300 triệu trở lên phải báo cáo mà bộ.
Xây dựng đưa ra còn nhiều hạn chế.
Bởi đối tượng phải báo cáo là các doanh nghiệp kinh doanh dịch vụ quản lý bất động sản.
môi giới bất động sản, sàn giao dịch bất động sản.
Thì cũng mới chỉ phản ánh được một phần giao dịch trên thị trường.
Trong khi hiện nay các nhà đầu tư cũng có thể bán trực tiếp cho người mua.
theo quy định trong luật kinh doanh bất đồng sản năm hai nghìn mười ba
Cho cái tính khả thi nó càng thấp, bởi vì hiện nay là.
Thứ nhất là không bắt buộc giao dịch bất động sản phải qua sàn giao dịch.
Và có thể nói trong 12 năm qua.
Tức là kể từ cái ngày luật kinh doanh bất động sản năm 2006.
Có hiệu lực cho đến hiện nay là hình như các sở xây dựng là không có quan tâm.
Tới cái việc kiểm soát các hoạt động của các sàn giao dịch.
Theo các chuyên gia, đầu tư bất động sản lâu nay vẫn được xem là một trong những kênh chính.
Được sử dụng để hợp thức hóa các nguồn thu nhập bất hợp pháp tại Việt Nam.
Và quy định những giao dịch bất động sản thường xuyên.
Trên 300 phải báo cáo là cần thiết.
Song quy định này cần phải có những hướng dẫn cụ thể hơn nữa.
Cũng như có mức chế tài xử phạt đối với những trường hợp vi phạm.
Tiếp tục với những tin tức thời sự trong nước quan trọng.
Bộ Công an tổ chức hội nghị giao ban để đánh giá tình hình kết quả công tác công an tháng 8 năm 2019.
Triển khai nhiệm vụ trọng tâm tháng 9 năm 2019.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an.
Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Cùng dự hội nghị còn có các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an, đại diện lãnh đạo các đơn vị thuộc Bộ Công an và Công an thành phố Hà Nội.
Tháng 8 năm 2019, Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo bộ đã tập trung chỉ đạo công an các đơn vị địa phương.
Thực hiện hiệu quả các chủ trương của Đảng, Quốc hội, Chính phủ về nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội, phối hợp chặt chẽ với các bộ ngành.
Triển khai có hiệu quả các nhiệm vụ công tác trọng tâm, bảo đảm an ninh trật tự.
Góp phần giữ vững ổn định chính trị, phục vụ phát triển kinh tế xã hội và đối ngoại của đất nước.
Việc triển khai công an chính quy đảm nhiệm chức danh công an xã đã đạt được một số kết quả tích cực.
Lực lượng công an chính quy được bố trí đã tăng cường tham mưu với cấp ủy, chính quyền địa phương.
Về bảo đảm an ninh trật tự, nâng cao hiệu quả công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự.
Và giải quyết tình hình an ninh trật tự ngay tại cơ sở.
Nhiều địa phương đã có những chuyển biến rõ nét, tình hình tội phạm, vi phạm pháp luật giảm.
Phát biểu tại hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm ghi nhận, tháng 8 năm 2019, công an các đơn vị địa phương.
Đã tích cực hệ thống thông tin, phân tích và dự báo sát tình hình liên quan đến an ninh trật tự.
Tham mưu với lãnh đạo Đảng, Nhà nước và lãnh đạo Bộ Công an nhiều chủ trương, đối sách.
Góp phần bảo đảm an ninh, lợi ích quốc gia, thực hiện có hiệu quả các chính sách đối ngoại của đất nước.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị công an các đơn vị địa phương tiếp tục thực hiện có hiệu quả các chủ trương.
Chỉ đạo của Bộ, tiến hành rà soát, đối chiếu, đánh giá tiến độ, kết quả thực hiện chương trình.
Lịch công tác của Bộ đã đề ra trong quý 3 và những tháng còn lại của năm hai nghìn hai mươi.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng yêu cầu công an các đơn vị địa phương tăng cường biện pháp nghiệp vụ.
Bảo đảm tuyệt đối an ninh trật tự, an toàn giao thông trong dịp nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Bảo đảm tiến độ điều tra các vụ án do Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng.
Theo dõi chỉ đạo, tăng cường công tác tuần tra kiểm soát, phát hiện xử lý nghiêm vi phạm pháp luật.
Về trật tự an toàn giao thông đường bộ đường sắt.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng lưu ý việc hoàn thành khung tiêu chuẩn, tiêu chí bố trí cán bộ 4 cấp công an.
Tiếp tục thúc đẩy triển khai thực hiện công an xã chính quy theo hướng dẫn, quy định và chỉ đạo của Bộ.
Bảo đảm công tác trực ban trực chiến, thực hiện nghiêm thông tư chế độ báo cáo.
Nhất là trong dịp nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Sáng nay tại quảng trường mùng 10 tháng 3, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Đã diễn ra lễ khai mạc vòng chung kết khu vực phía Nam.
Hội thi điều lệnh bắn súng võ thuật Công an Nhân dân lần thứ 5 năm hai nghìn.
Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trưởng ban chỉ đạo hội thi đã đến dự và phát biểu chỉ đạo.
Cùng dự có lãnh đạo tỉnh Đắk Lắk, lãnh đạo công an tỉnh Mondulkiri.
Vương quốc Campuchia và công an các tỉnh thành phố khu vực phía Nam có đội tuyển dự thi.
Trong đợt này, Công an tỉnh Đắk Lắk là đơn vị đăng cai vòng chung kết khu vực phía Nam.
Hội thi điều lệnh bắn súng võ thuật Công an Nhân dân lần thứ 5 năm.
Với 10 đội tuyển dự thi, gần 600 cán bộ chiến sĩ đến từ công an các tỉnh Đắk Lắk.
Cà Mau, Quảng Nam, Khánh Hòa, Kiên Giang, Bình Dương, Tiền Giang, Công an Thành phố Hồ Chí Minh.
Trường Cao đẳng Cảnh sát Nhân dân 2 và trường Trung cấp Cảnh sát Nhân dân 5.
Đây là những đội đã đạt giải nhất nhì toàn đoàn ở 5 bảng thi vòng loại khu vực phía Nam vừa qua.
Phát biểu khai mạc hội thi, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành nhiệt liệt chào mừng 10 đội tuyển.
Xuất sắc nhất vòng loại khu vực phía Nam về tham dự vòng chung kết.

Xuất sắc của khu vực phía Nam mà hôm nay là tham dự vòng chung kết.
Đây. Tôi xin biểu dương X03K02, Công an Đắk Lắk và các đơn vị có liên quan đã tổ chức chu đáo cuộc hội thi ngày hôm nay để tổ chức thành công vòng.

Thể hiện ý chí quyết tâm, sẵn sàng răn đe, trấn áp các thế lực thù địch, phản động và các loại tội phạm, bảo vệ cuộc sống bình yên, hạnh phúc của nhân dân. Tại lễ khai mạc, ngoài nội dung thi duyệt đội ngũ của 10 đội tuyển.
Còn có sự tham gia duyệt đội ngũ, biểu dương lực lượng của các khối nữ cảnh sát đặc nhiệm.
Nữ cảnh sát giao thông, nam an ninh nhân dân, nam cảnh sát nhân dân.
Công an các huyện, thị xã, thành phố, chiến sĩ tân binh và tổ công an kỳ của công an tỉnh Đắk Lắk.
Ngoài ra, với sự tham gia biểu diễn võ thuật công an nhân dân và những màn khí công thâm hậu.
Điêu luyện đẹp mắt, cho thấy sự dũng cảm và khổ luyện phi thường của các cán bộ chiến sĩ.
Đến từ một số đơn vị thuộc Bộ Tư lệnh Cảnh sát Cơ động Bộ Công an.
Đặc biệt, cuối chương trình lễ khai mạc, lực lượng cảnh sát cơ động Bộ Công an.
Và cảnh sát cơ động của công an tỉnh Đắk Lắk đã phối hợp biểu diễn màn tác chiến vũ trang giải cứu con tin.
Thực hiện các kỹ thuật vận động, vượt chướng ngại vật, tổ chức hoạt động chiến đấu vũ trang.
Tấn công đánh chiếm mục tiêu, tiêu diệt mục tiêu trên địa hình rừng núi.
Ngay sau lễ khai mạc, 10 đội tuyển tiếp tục bước vào thi đấu ở các nội dung như thi tình huống võ thuật.
Lý thuyết, điều lệnh đội ngũ, nghi lễ công an nhân dân, bắn súng và thi võ thuật công an nhân dân.
Vòng chung kết khu vực phía Nam hội thi điều lệnh bắn súng võ thuật Công an Nhân dân lần thứ 5 năm.
Sẽ diễn ra trong 2 ngày 26 và 27 tháng 8 năm 2019.
Tại thành phố Nha Trang của tỉnh Khánh Hòa vào chiều ngày hôm nay.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo về nhân quyền của Chính phủ tổ chức hội nghị tập huấn.
Về công tác nhân quyền các tỉnh thành phố khu vực miền Trung Tây Nguyên.
Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Phó trưởng ban thường trực Ban chỉ đạo về nhân quyền của Chính phủ.
Chủ trì hội nghị.
Tại hội nghị, các đại biểu được nghe các báo cáo viên là lãnh đạo cấp vụ cục.
Của các cơ quan thành viên Ban chỉ đạo về nhân quyền của Chính phủ.
Phổ biến quán triệt những chuyên đề về việc xây dựng và thực hiện pháp luật về đảm bảo.
Thúc đẩy quyền con người tại Việt Nam, công tác đấu tranh đối ngoại về nhân quyền.
Trong tình hình hiện nay, công tác thông tin tuyên truyền trên lĩnh vực nhân quyền.
Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành đánh giá cao sự chủ động.
Của công an các tỉnh thành phố trong việc tham mưu đề xuất với cấp ủy chính quyền địa phương.
Thực hiện thường xuyên có hiệu quả chế độ thông tin, báo cáo, phục vụ tốt công tác đối thoại nhân quyền.
Triển khai tốt công tác bảo vệ và đấu tranh nhân quyền, nhất là xây dựng ban hành các chương trình.
Kế hoạch thực hiện chính sách đảm bảo quyền con người, quyền công dân, đấu tranh vô hiệu hóa.
Các hoạt động lợi dụng nhân quyền để chống phá chính quyền, gây rối an ninh trật tự.
Đồng chí Thứ trưởng lưu ý, thời gian tới các thế lực thù địch sẽ tiếp tục lợi dụng chiêu bài dân chủ.
Nhân quyền, đẩy mạnh các hoạt động chống phá Việt Nam. Do vậy, lực lượng công an cần tiếp tục làm tốt công tác tham mưu.
Với cấp ủy chính quyền địa phương nhằm giáo dục, tuyên truyền cho các tầng lớp nhân dân đề cao các giá trị.
Và thành tựu về nhân quyền của Đảng, Nhà nước, xác định công tác đảm bảo đấu tranh về nhân quyền.
Là một trong những công tác trọng tâm lâu dài gắn với nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội của các cấp ngành địa phương.
Không để các đối tượng bất mãn chính trị, chống đối cực đoan, các thế lực thù địch lợi dụng vấn đề nhân quyền.
Để chống phá sự nghiệp cách mạng của Đảng.